Bà Thanh Huyền ở Hà Nội có hỏi, có thể hiểu là số lượng tổ chức được phép kinh doanh đặt cược đua ngựa đua chó sẽ là không giới hạn.
Về vấn đề này thì Bộ Tài chính có ý kiến như sau: để bảo đảm tuân thủ đúng quy định tại nghị định này và quy định của pháp luật có liên quan.
Chỉ những doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh đặt cược theo quy định tại nghị định này và doanh nghiệp quy định tại khoản 1 điều 79 quy định này mới được kinh doanh đặt cược.
Bà Vũ Huyền ở thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác tại đơn vị hành chính sự nghiệp năm 2017 thì đơn vị của bà có hai lao động làm việc được 8 tháng thì xin nghỉ.
Bà Huyền hỏi hai lao động này có được chia thu nhập tăng thêm không? Nếu được thì tính như thế nào?
Về vấn đề này thì Bộ Tài chính có ý kiến như sau: nhà nước khuyến khích các đơn vị sự nghiệp tăng thu, tiết kiệm chi, tinh giản biên chế, tăng thêm thu nhập cho người lao động trên cơ sở.
Hoàn thành nhiệm vụ được giao sau khi thực hiện đầy đủ nghĩa vụ với ngân sách nhà nước.
Căn cứ kết quả tài chính trong năm, đơn vị quyết định tổng mức thu nhập tăng thêm trong năm.
Việc chi trả thu nhập tăng thêm cho người lao động trong đơn vị, lao động trong biên chế và lao động hợp đồng từ một năm trở lên.
Theo quy chế chi tiêu nội bộ của đơn vị và bảo đảm nguyên tắc người nào có hiệu suất công tác cao, đóng góp nhiều cho việc tăng thu, tiết kiệm chi thì được trả.

Chi trả thu nhập tăng thêm cho người lao động, lao động trong biên chế và lao động hợp đồng từ một năm trở lên theo quy chế chi tiêu nội bộ của đơn vị và bảo đảm nguyên tắc người nào có hiệu suất công tác cao, đóng góp nhiều cho việc tăng thu, tiết kiệm chi thì được trả nhiều hơn.
Trường hợp bố của ông Nguyễn Thanh Tuyền ở thành phố Hồ Chí Minh là bệnh binh 1 trên 3, mất sức lao động 81.
Ngày 2 tháng 1 năm 2012, bố của ông phát bệnh, không làm chủ được bản thân, trèo lên trạm biến thế của xã bị điện giật chết.
Có xác nhận của trưởng thôn.
Ông Tuyển hỏi bố của ông có được công nhận là liệt sĩ hay không?
Về vấn đề này thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Trường hợp bệnh binh chết không thuộc một trong các trường hợp được xem xét xác nhận là liệt sĩ.
Như vậy, trường hợp của bố đẻ ông Nguyễn Thanh Tuyền không được công nhận là liệt sĩ.
Thưa quý vị và các.
Trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được nhiều đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong thời gian tới thì Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com và bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
Nhiều người vì lợi ích cá nhân đã bất chấp pháp luật, lén lút vận chuyển pháo nổ về bán trong thị trường nội địa.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã ra sức ngăn chặn, nhưng cứ vào thời điểm này, tình trạng này vẫn tăng lên một cách đáng lo ngại.
đầu tháng một năm hai nghìn mười chín
Chỉ trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất vài tuần, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đối tượng Trương Quang Lưu, 38 tuổi.
Ở xã Đức Phong, huyện Mộ Đức đang tàng trữ 9 hộp pháo lậu với số lượng gần 20 kg được giấu trong nhà một người thân ở cùng xã Đức Phong.
Có như thế mới góp phần giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện để cán bộ nhân dân đón xuân mới bình yên.
Thưa quý vị, ngoài những nỗ lực ngăn chặn tình trạng buôn bán pháo nổ trái phép vào dịp Tết.
Thì các thành phố cũng tăng cường các công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo cho người dân thủ đô đón Tết Nguyên đán 2018 vui tươi, an toàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, trong số 79 công trình trung cư cao tầng vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trong đầu tư xây dựng.
Mà cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã đăng trên website. Đến nay, 33 trên 79 công trình đã khắc phục xong các tồn tại và được cấp văn bản xác nhận nghiệm thu.
Đối với cái kế hoạch phòng cháy chữa cháy hàng năm thì cũng được cái sự giúp đỡ của cơ quan chuyên môn là phòng cảnh sát chữa cháy số 3.
Công an quận Cầu Giấy đã phối hợp rất chặt chẽ chúng tôi, hàng năm hàng kỳ đều triển khai, kể cả là những lần diễn tập là rất là lớn, là có cả thang của xe thang thoát hiểm.
Còn trong tòa nhà thì chúng tôi đã trang bị các cái phao cứu hộ, rồi các cái cư dân là chủ đầu tư trang bị là thêm cho mỗi căn hộ có một cái thang dây thoát hiểm.
Trước đó, trong cuộc họp với Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã nghiêm túc nhắc nhở về những vấn đề còn tồn tại của Hà Nội trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Là không thể để yên được. Và các đồng chí biết là vi phạm các cái quy định về phòng cháy chữa cháy có thể bị đến tội hình sự. Vì anh đe dọa tính mạng của rất nhiều người khác nữa, chứ không phải là một mình anh. Đấy, thì đề nghị các đồng chí sớm khẩn trương xây dựng.
Thời gian tới, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố sẽ tiếp tục báo cáo Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo phối hợp với các sở ngành, ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Tăng cường kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện những nội dung còn tồn tại của 46 công trình trên.
Đồng thời kiên quyết xử lý vi phạm, tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.